các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lao vào truy sát. Vụ việc làm 4 người phải nhập viện cấp cứu. Điều đáng nói, khi các nạn nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn thì nhóm côn đồ tiếp tục đe dọa sẽ đến bệnh viện truy sát các nạn nhân.
Để giữ gìn an ninh trật tự, rất đông lực lượng đã đến để bảo vệ nạn nhân. Mặt khác, các mũi trinh sát đi sàng lọc các nghi can. Được biết, giữa nạn nhân và nhóm côn đồ đã có mâu thuẫn từ nhiều ngày.